Ngày 15 tháng 7, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Nguyễn Văn Thăm.
Trú tại thành phố Bạc Liêu, nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ vụ án thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, trong thời gian làm giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng các công trình dân dụng và công nghiệp tỉnh Bạc Liêu.
Từ năm 2006 đến năm 2011, ông Nguyễn Văn Thăm đã buông lỏng quản lý để thủ quỹ chiếm đoạt hơn 6 tỷ đồng.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã tiến hành lệnh khám xét nơi làm việc và nơi ở của ông Thăm để phục vụ công tác điều tra.